Công an quận 8 tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty sản xuất nhựa nằm trên đường Hồ Ngọc Lãm, phường 16 khiến một người tử vong.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 8 tháng 9, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm tiếp nhận thông tin hỏa hoạn tại công ty trên.
Nên đã điều động nhiều lực lượng nhanh chóng triển khai đội hình cùng 17 xe chữa cháy chuyên dụng cùng khoảng 100 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Lính cứu hỏa chia làm nhiều hướng để tiếp cận công ty đang cháy rộng khoảng 2.000 m hai.
Đến dạng sáng nay, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khống chế đám cháy, ngăn đám cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn và thiệt hại vẫn đang được lực lượng chức năng làm rõ.